Tình hình dịch bệnh ở Hà Nội đang có diễn biến phức tạp, số ca mắc COVID-19 đã vượt mốc 1.000 ca một ngày.
Nhưng rất mừng khi ca mắc mới tối qua tại Hà Nội đã hạ nhiệt nhanh chóng.
Người dân hãy thật yên tâm nha, vì tại hầu hết khắp các quận huyện đang tăng cường đưa vào hoạt động các trạm y tế lưu động điều trị F0.
Tại quận Hoàn Kiếm, trạm y tế lưu động thứ ba của quận được thành lập tại Trung tâm Giáo dục từ xa Nguyễn Văn Tố và trường tiểu học Quang Trung, địa chỉ số 9 phố Hai Bà Trưng.
Trước đó, quận đã lập hai trạm y tế lưu động tại phố Đồng Xuân và Hàng Thiết để điều trị F.
Các trạm y tế lưu động này có nhiệm vụ thu dung, khám điều trị cho người bệnh COVID-19 không triệu chứng và mức độ nhẹ tại quận.
Ông Nguyễn Quốc Hoàng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết, đây là trạm y tế lưu động thứ ba trên địa bàn quận.
Trong thời gian tới, quận sẽ ra soát và dự kiến thành lập thêm 35 trạm y tế lưu động khác.
Cơ sở vật chất, đồ dùng sinh hoạt được chuẩn bị đầy đủ để điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín nhẹ.
Tại phường Hàng Gai, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, mặc dù diện tích nhỏ nhưng đã bố trí được địa điểm làm trạm y tế lưu động.
Mỗi trạm có diện tích khoảng 80 m hai.
Trạm y tế lưu động tại phường Láng Thượng, quận Đống Đa, Hà Nội đang được xây dựng, chuẩn bị đưa vào hoạt động.
Cơ sở có quy mô 300 giường, mỗi phòng 8 giường, vận dụng cơ sở vật chất sẵn có của trường mới xây.
Tại huyện Sóc Sơn, phòng khám đa khoa Minh Phú được bố trí làm trạm y tế lưu động điều trị bệnh nhân COVID-19 nhẹ.
Thưa quý vị, sau khi kết thúc giãn cách xã hội, thành phố Hà Nội quay trở lại cuộc sống bình thường mới.
Tuy nhiên, chính sự nới lỏng trong phòng chống dịch đã làm.
Số lượng F tăng cao trong nhiều tuần qua.
Ubnd tp Hà Nội đã phải đưa ra phương án lập trạm y tế lưu động để điều trị F hoặc điều trị tại nhà.
Việc lập trạm y tế lưu động đối với thành phố Hà Nội phải đảm bảo được nhiều tiêu chí cũng như có những lưu ý đặc biệt.
Cụ thể, chiến lược điều trị F0 tại trạm y tế lưu động đó như thế nào?
Theo chuyên gia, khi F tăng mạnh, vượt quá khả năng đáp ứng của hệ thống y tế.
Thì Hà Nội cũng cần có phương án điều trị F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ tại nhà.
Hà Nội sẽ thí điểm thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Trên địa bàn của xã phường thị trấn với phương châm 4 tại chỗ do các quận huyện thị xã thành lập.
Và điều hành theo hướng dẫn chuyên môn của Sở Y tế.
Nhận định về việc Hà Nội lựa chọn phương án điều trị F không triệu chứng, F nhẹ tại trạm y tế lưu động.
Thay vì điều trị tại nhà như ở nhiều địa phương, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho hay.
Phương án này trước đây đã được áp dụng tại nhiều tỉnh thành phía Nam khi dịch bùng phát.
Điển hình là Bình Dương.
Việc Hà Nội cho F không triệu chứng, triệu chứng nhẹ điều trị tại các trạm y tế lưu động.
Có thể một phần vì lo ngại khi F điều trị ở nhà sẽ tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cho người thân.
Phó giáo sư Phu cũng nhấn mạnh rằng với chiến lược điều trị F không triệu chứng.
Triệu chứng nhẹ tại trạm y tế lưu động, có hai vấn đề Hà Nội cần đặc biệt lưu ý.
Thứ nhất là Hà Nội phải đảm bảo được năng lực về nhân lực.
Và vật lực của các trạm y tế lưu động.
Theo đó, thành phố cần có biện pháp đào tạo đội ngũ cán bộ y tế ở các trạm y tế lưu động.
Để đáp ứng được nhiệm vụ theo dõi sức khỏe, chăm sóc, quản lý f.
Cũng như nhận diện để xử lý kịp thời khi các tình huống xảy ra.
Phó giáo sư Phu cũng phân tích, bệnh nhân COVID-19 có thể diễn biến nặng rất nhanh.
Do đó, việc cán bộ y tế địa phương có đủ năng lực để kịp thời nhận diện được dấu hiệu.
Chuyển biến nặng của bệnh nhân để chuyển lên bệnh viện là điều rất quan trọng.
Cùng với đó, các trạm y tế lưu động cũng cần đảm bảo được các yếu tố về cơ sở vật chất.
Đặc biệt là đủ oxy, bên cạnh đó là điều kiện điều trị và sinh hoạt của bệnh nhân.
Chứ không đơn thuần chỉ là gom các F vào một chỗ.
Vấn đề thứ hai, theo Phó Giáo sư Phù, cần đảm bảo các trạm y tế lưu động không được quá tải.
Trong bối cảnh F chưa quá nhiều như hiện nay, Hà Nội có thể sử dụng phương án này.
Tuy nhiên khi F tăng mạnh.
Vượt quá khả năng đáp ứng của hệ thống y tế.
Thì cần có phương án điều trị F không triệu chứng, triệu chứng nhẹ tại nhà như hướng dẫn của Bộ Y tế.
Cùng với đó, Hà Nội sẽ thí điểm thu dung điều trị bệnh nhân không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại 5 cơ sở.
Trung tâm văn hóa thể thao phường Thạch Bàn, quận Long Biên với quy mô 150 giường.
Trường trung học cơ sở Tiền Yên, huyện Hoài Đức với quy mô 300 giường.
Trường mới xây dựng chưa bàn giao đón học sinh.
Phòng khám đa khoa Minh Phú, huyện Sóc Sơn với quy mô 200 giường. 4.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên huyện Thanh Trì quy mô 300 giường.
Trường mầm non Lê Thanh A, xã Lê Thanh, huyện Mỹ Đức với quy mô 200 giường.
Thành phố mở rộng cơ sở thu dung điều trị người bệnh nhiễm SARS cov 2 không triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ tại cấp quận, huyện, thị xã sau thời gian thí điểm.
Việc điều trị người bệnh nhiễm SARS-CoV-2 tại tuyến y tế cơ sở theo phương châm 4 tại chỗ theo kế hoạch.
Sẽ có khả năng đáp ứng với tình huống có 100.000 người bệnh.
Các trạm y tế lưu động sẽ được trang bị đầy đủ các trang bị y tế, thuốc, vật tư phòng dịch.
Trang thiết bị văn phòng phục vụ đáp ứng công tác phòng chống dịch bệnh.
Và chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân.
Việc lập trạm y tế lưu động trên địa bàn thành phố Hà Nội còn đang trong thời gian thí điểm.
Và còn phải dựa vào tình hình dịch bệnh tại Hà Nội.
Ngay sau khi Covid-19 có dấu hiệu diễn biến phức tạp, nhiều tỉnh thành miền Bắc đã áp dụng biện pháp cách ly.
Điều trị F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ tại nhà như là Phú Thọ, Hà Giang.
Ngay sau khi Covid-19 có dấu hiệu diễn biến phức tạp trên toàn quốc, bên cạnh đó.
Trên địa bàn cũng ghi nhận các ca bệnh, nhiều tỉnh thành miền Bắc đã áp dụng biện pháp cách ly.
Điều trị f không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ tại nhà.
Tại Phú Thọ, sau khi dịch bùng phát, Quỹ ban tỉnh Phú Thọ đã sớm triển khai phương án điều trị các F không có triệu chứng.
Và đáp ứng đủ các điều kiện được điều trị tại nhà.
Các F điều trị tại nhà được tiếp cận với các túi thuốc an sinh điều trị F tại nhà.
Và được hỗ trợ y tế kịp thời khi có yêu cầu.
F và người chăm sóc được cung cấp số điện thoại thường trực 24 trên 24 giờ để tư vấn.
Hoặc nhận yêu cầu hỗ trợ trong những tình huống khẩn cấp.
Hà Giang cũng là một trong các địa phương áp dụng điều trị F tại nhà sớm nhất ở khu vực miền Bắc.
Tại địa phương này, mỗi tổ Covid-19 cộng đồng chăm sóc tại nhà cho khoảng 10.
Người mắc covid mười chín được cách ly tại nhà.
Nếu trên địa bàn tổ dân phố có trên 20 người mắc covid mười chín được cách ly tại nhà.
Thì phải thành lập thêm tổ covid mười chín cộng đồng để đảm bảo quản lý và chăm sóc.
Theo dõi sức khỏe cho bệnh nhân.
Tại thành phố Hà Nội, theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố, Hà Nội rà soát và mở rộng.
Các cơ sở thu dung, điều trị tại các cơ sở thu dung của thành phố, các bệnh viện tuyến huyện.
Và tuyến thành phố.
Huy động các bệnh viện, cơ sở y tế của bộ, ngành trung ương, các trường đại học, cao đẳng y dược và.
Các cơ sở y tế tư nhân trên địa bàn để tham gia công tác thu dung điều trị f.
Hà Nội sẽ huy động nhân lực y tế bao gồm bác sĩ, sinh viên, học sinh, y bác sĩ đã nghỉ hưu.
Tham gia công tác phòng chống dịch bệnh khi có yêu cầu.
Việc điều trị người bệnh nhiễm SARS CoV 2 tại tuyến y tế cơ sở theo phương châm 4 tại chỗ.
Theo kế hoạch sẽ có khả năng đáp ứng được với tình huống có 100 người bệnh.
Đến nay, 30 trên 30 quận huyện thị xã đã xây dựng phê duyệt kế hoạch, phương án triển khai.
Trạm y tế lưu động tại 508 xã phường thị trấn, căn cứ theo dân số, địa lý, số xã phường thị trấn trên địa bàn.
Các trạm y tế lưu động sẽ được trang bị đầy đủ các trang bị y tế, thuốc, vật tư phòng dịch.
Trang thiết bị văn phòng phục vụ đáp ứng công tác phòng chống dịch bệnh.
Và chăm sóc sức khỏe ban đầu cho cả người dân.
Theo ghi nhận của chúng tôi, quận Nam Từ Liêm đang gấp rút triển khai thành lập 10 trạm y tế lưu động.
Trước mắt, trạm y tế lưu động phường Phú Đô sẽ được đưa vào hoạt động đầu tiên.
Bên cạnh đó, việc thí điểm cách ly F1 tại nhà với những trường hợp đủ điều kiện theo quy định của Bộ Y tế.
Và hướng dẫn của Sở Y tế, đó là trẻ em, người già, người có bệnh nền, phụ nữ đang mang thai.
Đối với trường hợp không đủ điều kiện cách ly tại nhà, thực hiện bắt buộc cách ly tập trung.
Hoặc tự nguyện cách ly tại khách sạn nơi theo nguyện vọng cá nhân và phải có đơn xin tự nguyện cách ly.
Tại khách sạn đã được thành phố phê duyệt làm cơ sở cách ly tập trung F1.
Và cam kết chi trả kinh phí.
Vừa qua, thành phố cũng đã đồng ý cho phép 12 khách sạn được phép tiếp nhận cách ly F1.
Do người cách ly tự nguyện chi trả phí.
Tính đến thời điểm hiện tại, dịch bệnh tại Hà Nội đang có chiều hướng leo thang căng thẳng.
Chính vì vậy, việc lập ra trạm y tế lưu động, thực hiện 4 tại chỗ.
Một phần làm giảm thiểu số lượng người đến các bệnh viện.
Bệnh viện giả chiến sẽ không cần mở ra quá nhiều để điều trị.
Bên cạnh đó, khi có trạm y tế lưu động điều trị và cung cấp vật tư, thuốc men.
Khu cách ly tập trung sẽ giảm được số lượng người và không còn tình trạng lây nhiễm chéo trong khu cách ly.
Cả nước đã trải qua nhiều đợt dịch bùng phát tại nhiều tỉnh thành.
Đặc biệt là thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan chức năng và người dân đã có kinh nghiệm trong việc phòng chống dịch bệnh.
Tránh được sự bùng phát dịch mới.
Ý thức người dân đã và đang góp phần lớn trong việc phòng chống dịch và đẩy lùi dịch bệnh.
Chúng ta vẫn luôn cần thực hiện đúng quy định của Bộ Y tế để đảm bảo an toàn trong thời điểm này.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Chúc quý vị một ngày làm việc hiệu quả.
Xin chào và hẹn gặp lại.